Truyền thông quốc tế và nhiều chuyên gia nhận định, khi thế giới cũng như khu vực Đông Nam Á có hàng nghìn ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Thì Việt Nam đã nổi lên như hình mẫu thành công chống dịch của thế giới.
Dù có nguồn lực và nguồn y tế hạn chế, nhưng Việt Nam đã kìm hãm được một đại dịch toàn cầu.
Gây khủng hoảng cho hệ thống y tế của nhiều quốc gia phát triển.
Dư luận quốc tế đánh giá chính sự minh bạch cùng với quyết tâm chính trị nhất quán đã giúp Việt Nam làm nên thành công này.
Trang mạng Kommersant.ru của Nga ngày 23 tháng 4 đã có bài đánh giá mô hình chống dịch của Việt Nam là có 102.
Vì Việt Nam giáp với Trung Quốc, nơi bùng phát dịch bệnh đầu tiên.
Trong khi đó, bài viết trên trang tin Handelsblatt thương mại của Đức ngày 22 tháng 4.
Tác giả cho rằng chính sự phản ứng từ rất sớm đã giúp Việt Nam chiến thắng một cách ngoạn mục trong cuộc chiến chống COVID-19.
Ngày 23 tháng 4, trang Forbes.com ở Mỹ đăng bài viết của chuyên gia Mark Trevor.

Việt Nam đứng đầu danh sách các quốc gia có đông đảo người dân ủng hộ cách ứng phó của chính phủ đối với dịch COVID-19.
Theo kết quả thăm dò của YouGov tại 26 quốc gia, 95% người dân Việt Nam cho rằng.
Chính phủ Việt Nam đang xử lý đại dịch COVID-19 rất tốt hoặc tương đối tốt.
Một chương trình talk show ăn khách của kênh truyền hình Veda thuộc lực lượng vũ trang Liên bang Nga.
Vừa có buổi phát sóng đêm ngày 22 tháng 4 với đề tài dịch bệnh COVID-19 trên thế giới.
Trong đó dành không ít thời lượng để phân tích về những thành công của Việt Nam trong cuộc chiến chống lây nhiễm virus SARS-CoV-2.